Tại Hà Nội đã diễn ra đại hội lần thứ 5 Hội Kinh tế Môi trường Việt Nam, nhiệm kỳ 2019.
Trong nhiệm kỳ qua, Hội Kinh tế Môi trường đã có bước phát triển về tổ chức và lực lượng.
Phát huy thế mạnh của hội trong tư vấn, phản biện, giám định xã hội.
Trong giáo dục tuyên truyền và nâng cao nhận thức cộng đồng.
Nghiên cứu ứng dụng công nghệ phục vụ cho bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Hình thành và phát triển kinh tế xanh.
Nhiệm vụ trọng tâm của hội trong nhiệm kỳ tới như tiếp tục tuyên truyền, nghiên cứu về môi trường.
Mở rộng tổ chức hoạt động kinh tế gắn với môi trường.
Thu hút sự quan tâm của các doanh nghiệp và tổ chức hướng tới nền kinh tế tuần hoàn phát triển bền vững trong tương lai.
Đặc biệt chú ý tới hoạt động sự kiện tri ân từ thiện và nâng cao chất lượng tạp chí và các ấn phẩm.
Như tạp chí Kinh tế Môi trường và Kinh tế Xanh.